Ngày 14 tháng 12 tại thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã tổ chức hội nghị đánh giá kết quả một năm thực hiện phong trào chống rác thải nhựa do Thủ tướng Chính phủ phát động.
Sau một năm thực hiện phong trào chống rác thải nhựa, nhận thức của người dân, cộng đồng và doanh nghiệp được nâng cao.
Kết quả nổi bật là nước ta đã thành lập được Liên minh tái chế bao bì Việt Nam, Liên minh không rác Việt Nam với các tổ chức xã hội, cá nhân cam kết thực hiện và lan tỏa lối sống không rác thải.
Hơn 30 các doanh nghiệp lớn, bao gồm 10 cái doanh nghiệp bán lẻ hàng đầu Việt Nam như là Vinmart, Aeon, Coopmart, Sài Gòn Coop, rồi tất cả các hãng hàng không đang hoạt động ở Việt Nam đều tham gia, rồi rất là nhiều các cái doanh nghiệp sản xuất khác.
Ở các địa phương, cấp ủy chính quyền địa phương chỉ đạo rất là quyết liệt và ban hành những kế hoạch để triển khai đến tận cấp cơ sở.
Vấn đề sản phẩm nhựa dùng một lần đã trở thành một cái thói quen, một cái hành vi tiện ích tiêu dùng mà đã gọi là từ nhiều năm nay rồi.
Và bây giờ thay đổi nó là một vấn đề có thể nói là quan trọng nhất và cũng khó khăn thách thức nhất.
Và hướng tới hiện nay tập trung các cơ quan từ các tổ chức quốc tế đến chính phủ Việt Nam, đến các bộ ngành liên quan, trong đó Bộ Tài nguyên Môi trường dẫn đầu, tập trung vào những nhóm đối tượng này.
Tại hội nghị, các đại biểu cũng đã tập trung thảo luận.
Đề ra các giải pháp truyền thông, kế hoạch triển khai các giải pháp chống rác thải nhựa tại địa phương, đơn vị, doanh nghiệp.
Một trong những vấn đề được đặt ra đó là xây dựng kế hoạch, lộ trình thu gom, tái sử dụng, tái chế, xử lý chất thải, thúc đẩy phát triển xây dựng kinh tế tuần hoàn, coi chất thải nhựa là tài nguyên.